Phần chính của lễ hội là các cuộc đấu hấp dẫn giữa các đấu vật thiếu niên và thanh niên.
Hội vật năm nay thu hút hàng trăm đô vật đến từ nhiều địa phương trong tỉnh.
Đây là lễ hội có truyền thống từ hơn 400 năm nay, được phát triển và gìn giữ cho đến ngày nay.
Hội vật làng Sình được tổ chức hàng năm nhằm cầu mong cho mùa màng tươi tốt, dân làng được sức khỏe hạnh phúc.
Đây còn là một hoạt động cộng đồng vui, đầy tinh thần thượng võ, khích lệ việc rèn luyện sức khỏe, sự tự tin, lòng dũng cảm của thế hệ trẻ.
Ngày xưa làng Sình tổ chức hội vật để cầu sức khỏe, bình an, mùa màng bội thu.
Cũng là dịp để tuyển chọn võ sĩ khỏe mạnh cho triều đình lúc bấy giờ.
Trải qua hàng trăm năm, giới vật làng Sình vẫn tồn tại và phát triển, trở thành nét đẹp văn hóa truyền thống trong đời sống của nhân dân.
Thưa quý vị, đền Mẫu Đồng Đăng còn gọi là Đồng Đăng Linh Tự, là nơi thờ Phật và Mẫu Thượng Ngàn.
Đến cách cửa khẩu Cốc Nam tỉnh Văn Lãng khoảng 500 m và cách cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị khoảng 4 km.
Đây là một trong những nơi thờ tự nổi tiếng trong tín ngưỡng thờ mẫu của người Việt Nam.
Và một trong những điểm du lịch văn hóa tâm linh được rất nhiều người dân trong và ngoài nước biết đến ạ.
Và cứ hàng năm vào ngày 17 tháng 2, tức là ngày 10 tháng Giêng, lễ hội đền Mẫu tại trung tâm thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn lại được tổ chức.
Lễ hội diễn ra trong thời tiết đẹp, nắng ấm nên đã thu hút hàng nghìn người dân, du khách thập phương đến dự lễ, chảy hội.
Mọi người đến đây để cầu sức khỏe, cầu may mắn và quốc thái dân an.
Thưởng ngoạn và chiêm bái cảnh sắc, thưởng thức văn hóa ẩm thực độc đáo của xứ Lạng.
Đền Mẫu Đồng Đăng, còn gọi là Đồng Đăng Linh Tự, là nơi thờ Phật và Mẫu nổi tiếng khu vực miền Bắc.
Cứ vào ngày 10 tháng Giêng hàng năm, lễ hội được tổ chức thu hút rất đông du khách đến từ nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Để thực hiện tốt công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong ngày lễ hội, thì lực lượng cảnh sát giao thông chúng tôi đã triển khai.
Tối đa lực lượng phương tiện ở tại các chốt nơi vào khu vực lễ hội.
Và phân công cán bộ chiến sĩ hướng dẫn các cái xe của khách du lịch đỗ tại điểm đỗ theo quy định.
Để đảm bảo cho các phương tiện tham gia giao thông vào khu vực lễ hội được thông suốt, an toàn.
Mặc dù lưu lượng người và xe tham gia giao thông tăng đột biến so với ngày thường.
Song lực lượng công an tỉnh Lạng Sơn đã có mặt từ rất sớm tại.
Đường để phân luồng, hướng dẫn giao thông, chủ động triển khai hiệu quả các kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông để lễ hội diễn ra an toàn.
Du khách trong nước và người nước ngoài đều nghiêm túc tuân thủ sự hướng dẫn của cảnh sát giao thông.
Tại lễ hội, không có hiện tượng chen lấn xô đẩy, trộm cắp, móc túi, không để xảy ra ùn tắc cháy nổ cũng như các hoạt động cờ bạc trá hình mê tín dị đoan.
An ninh trật tự được đảm bảo khiến nhân dân phấn khởi, nô nức chảy hội, lễ chùa tận hưởng cảm giác an lành đầu xuân.
Tôi không thấy trên này có những cái xô đẩy rồi những cái móc túi xảy ra, an toàn giao thông rất đảm bảo.
Trong dòng người tấp nập đông vui, lực lượng công an nghiêm túc ứng trực để làm nhiệm vụ.
Phân luồng phương tiện, không để tắc đường, nêu cao tinh thần cảnh giác, không để các đối tượng xấu lợi dụng đông người.
Để hoạt động phạm pháp, giữ gìn bình yên cho nhân dân đi lễ chùa cầu an, chảy hội xuân an toàn.
Thưa quý vị, sau Tết Nguyên đán là thời điểm sôi động của mùa lễ hội 2000.
Nguy cơ mất an toàn thực phẩm và xảy ra sự cố an toàn thực phẩm diễn biến rất phức tạp.
Ở tất cả các khâu của chuỗi thực phẩm, dịch vụ ăn uống và ở nhiều địa phương.
Và để đảm bảo an toàn thực phẩm, phòng chống ngộ độc thực phẩm có hiệu quả trong mùa lễ hội Bính Thân năm 2000.
Thì Cục An toàn Thực phẩm đã có công văn đề nghị Giám đốc Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tiếp tục chỉ đạo tổ chức triển khai các công tác đảm bảo an toàn thực phẩm, phòng chống ngộ độc thực phẩm.
Và bệnh truyền qua thực phẩm cho các địa phương.
Theo đó, tập trung vào công tác quản lý, chỉ đạo, thông tin tuyên truyền giáo dục, thanh tra liên ngành về an toàn thực phẩm.
Giám sát phát hiện sớm ca ngộ độc thực phẩm trong cộng đồng, điều tra xử lý khắc phục vụ ngộ độc thực phẩm.
Bảo đảm vật tư hóa chất, phương tiện phòng chống vụ ngộ độc thực phẩm.
Ban tổ chức lễ hội, Ủy ban nhân dân địa phương quy hoạch địa điểm, bố trí nguồn nước sạch, hệ thống nước sạch, thu gom, xử lý rác thải, nước thải.
Bảo đảm an toàn phục vụ các cơ sở kinh doanh thực phẩm, kinh doanh dịch vụ ăn uống trong khu vực lễ hội.
Chú trọng các biện pháp vệ sinh ngăn ngừa ô nhiễm thực phẩm.
Tiếp tục phối hợp với các cơ quan liên quan triển khai quyết liệt, rộng khắp công tác thanh tra liên ngành.
Về việc chấp hành các quy định về an toàn thực phẩm đối với các cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm.
Tập trung vào các cơ sở sản xuất, kinh doanh rau củ quả, bánh kẹo rượu, cơ sở sản xuất thực phẩm ăn ngay.
Các cơ sở kinh doanh nước giải khát, nước đá, các cơ sở kinh doanh ăn uống, thức ăn đường phố phục vụ lễ hội.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật.
Và công khai các vi phạm trên các phương tiện thông tin để cảnh báo cho cộng đồng.
Ngoài ra, Cục cũng chỉ đạo Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm phối hợp với Trung tâm Y tế dự phòng các tỉnh, thành phố.
Các cơ sở điều trị, các đơn vị liên quan triển khai các hoạt động giám sát ca ngộ độc thực phẩm.
Các bệnh truyền qua thực phẩm, giám sát các mối nguy ô nhiễm thực phẩm để phát hiện sớm và dự phòng ngộ độc thực phẩm trong cộng đồng.
Thưa quý vị và các bạn, tình trạng pháo nổ tuồn qua biên giới, nhất là ở khu vực miền Trung.
Diễn ra nóng bỏng phức tạp trong những ngày giáp Tết đã tạo nên mối hiểm nguy lo sợ đối với mọi người.
Và hiểm họa đó đã xảy ra để lại những hậu quả tai nạn thương tâm do sử dụng pháo nổ trái phép trong những ngày Tết vừa qua.
Chỉ trong vòng 2 ngày đầu năm mới Bính Thân 2016, Bệnh viện Việt Nam Cuba Đồng Hới đã liên tục tiếp nhận 3 ca cấp cứu do sử dụng trái phép pháo nổ.
Các nạn nhân đang sinh sống ở các làng quê khi sử dụng pháo nổ trái phép đã gây tai nạn cho chính mình.
Hôm 30 cầm pháo trên tay, lúc đó đột mà không kịp quăng nữa, vừa đổ trên tay luôn, cảm thấy là rất hối hận và trong bản thân rất và hận, rất biết làm sao nữa.
Thế này cái tai nạn về pháo thì nó có một cái đặc thù của nó là nó có chất nổ. Đâm cái chất nổ nó cứ đâm sâu xuyên vào trong da thịt.
Thì mình cái tiên lượng của mình là mình cắt cụt đến đâu là nó rất khó. Và để bảo tồn của một cái tay bảo tồn hay không là đó là một rất dễ nhiễm trùng.
Nên mình phải cắt lọc sạch mà phải cố gắng bảo tồn tối đa để coi như mình sau này cái phục hồi chức năng của nó là coi như nó có thể tốt hơn, nhưng đó là một trong cái di chứng rất nặng nề.
Trong 3 trường hợp được đưa vào cấp cứu tại Bệnh viện Việt Nam Cuba Đồng Hới thì có đến hai nạn nhân buộc phải cắt cụt cánh tay, mang thương tật suốt đời.
Điều này đã cho thấy sự nhận thức kém về tác hại pháo nổ, coi thường tính mạng của một số bộ phận người dân.
Và từ đó, những hậu quả lớn đã xảy ra, để lại không ít đau thương cho nạn nhân và gia đình.
Chúng tôi cũng xin khuyên đồng bào và nhân dân cố gắng chấp hành các cái luật pháp, luật lệ về phòng chống cháy nổ.
Đặc biệt là sử dụng pháo ở trong cái dịp Tết. Bởi vì cái tổn thương pháo nó gây cái tổn thương rất phức tạp.
Chỉ vì một sự ham vui trong chốc lát đã mang lại hậu quả thương tật nặng nề cho các nạn nhân và cộng đồng khi sử dụng pháo nổ trái phép trong những ngày Tết.
Mối hiểm nguy trên có được giảm thiểu, ngăn chặn kịp thời hay không phụ thuộc rất lớn vào ý thức, trách nhiệm của mọi người đối với vật liệu gây nổ này.
Chương trình tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Vào ngày hôm qua 17 tháng 2, thông tin từ đội cảnh sát giao thông đường Hồ Chí Minh, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Đơn vị này vừa tiến hành bắt giữ một chiếc xe tải đang chở hàng ngàn bao thuốc lá lậu không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Cụ thể như sau, vào chiều ngày 16 tháng 2, tại km 523 trên tuyến đường Hồ Chí Minh, đoạn qua xã Cẩm Sơn, huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông đường Hồ Chí Minh phát hiện ô tô tải có dấu hiệu vi phạm luật giao thông đường bộ.
Khi yêu cầu dừng xe kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe vận chuyển 1.250 cây thuốc lá nhãn hiệu Hero, Jet, Roger Kelly Son.
Lái xe là Lê Trung Thành sinh năm 1966, thường trú tại xã Nghĩa Hội, huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An, đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô hàng trên.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tiến hành lập biên bản, bàn giao đối tượng cùng tang vật cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm về quản lý, kinh tế và chức vụ công an tỉnh Thanh Hóa tiếp tục điều tra làm rõ.
Cũng trong ngày hôm qua, trên khu vực biển Bình Châu, Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, lực lượng nghiệp vụ Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã kiểm tra và tạm giữ tàu Anh Đào.
Mang số hiệu BV 1323 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Trang Đào có địa chỉ tại ấp Láng Găng, Bình Châu, Xuyên Mộc đang vận chuyển khoảng 20.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu BV 1323 có 3 thuyền viên, ông Lê Văn Chính quê tại Bình Châu, Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu làm thuyền trưởng.
Không có đầy đủ bằng cấp chứng chỉ chuyên môn, tàu không bố trí đủ định biên an toàn tối thiểu theo quy định.
Theo lời khai ban đầu của thuyền trưởng, thì tàu đang vận chuyển khoảng 20.000 lít dầu đeo tiêu thụ cho các tàu đánh cá trên biển.
Đồng thời, ông Chính cũng không xuất trình được giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của số lượng hàng hóa trên tàu.
Trong khi đó, tại Lạng Sơn, Công an tỉnh Lạng Sơn đã bắt đối tượng Lưu Văn Cửu sinh năm 1995, trú tại Na Dương, Lộc Bình, là đối tượng truy nã về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào tháng 2 năm 2000.
Trong lúc mâu thuẫn xô xát.
Giữa hai nhóm thanh niên, Cửu đã dùng gậy đập vào đầu Dương Văn Tuân, sinh năm 1988, trú tại thôn Hua Cầu, xã Đông Quan, huyện Lộc Bình.
Sau đó cử về nhà.
Khi Tuân và nhóm bạn đến nhà Cửu để nói chuyện, trong lúc mất kiểm soát, Cửu đã dùng dao đâm hai nhát vào tay Dương Văn Tuân.
Sau khi gây án, Cửu đã bỏ trốn sang Trung Quốc làm thuê.
Đến tháng 2 năm 2016, Cửu trở về địa phương và bị công an huyện Lộc Bình phát hiện bắt giữ.
Một vụ đánh bài ăn tiền vừa được công an thành phố.
Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang, tạm giữ gồm 25 đối tượng.
Trước đó vào ngày 15 tháng 2 năm 2016, Công an thành phố Bạc Liêu bắt quả tang 25 đối tượng đang có hành vi đánh bài ba lá ăn thua bằng tiền.
Tại nhà số 2/197B, ấp Biển Đông B, xã Vĩnh Trạch Đông, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu do ông Chiêm Ích Tâm làm chủ.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm nhiều bộ bài tây loại 52 lá, hơn 20 điện thoại các loại và số tiền hơn 50 triệu đồng.
Qua điều tra bước đầu, bà Chiêm Thị Ên sinh năm 1984 là con gái của ông Tâm thừa nhận đã tổ chức sòng bài này để lấy tiều phế từ các con bạc.
Trong những ngày làm việc đầu tiên của năm mới, nhu cầu đăng ký xuất nhập cảnh của người dân tăng đột biến.
Riêng tại phòng quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Nghệ An đã tiếp nhận hơn 1.500 hồ sơ, thủ tục làm hộ chiếu và giấy thông hành.
Để đáp ứng nhu cầu của người dân, tránh ùn tắc tồn đọng hồ sơ, đơn vị đã chủ động bố trí tăng cường lực lượng.
Phương tiện phục vụ tốt nhất để giải quyết nhanh chóng cho người dân.
Tại trụ sở làm việc Phòng Quản lý xuất nhập cảnh, Công an tỉnh Nghệ An.
Vào 9 giờ sáng đã rất đông người dân đến đây để làm thủ tục kê khai, xin cấp hộ chiếu và giấy thông hành biên giới Việt Lào.
Mặc dù lực lượng người đi làm hộ chiếu rất đông nhưng các anh công an vẫn làm thủ tục hồ sơ và giải quyết kịp thời.

Để làm tốt nhiệm vụ của mình, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh đã có kế hoạch cụ thể, phân công công việc đến từng bộ phận.
Chuẩn bị đầy đủ phương tiện, vật chất kỹ thuật và huy động 100% quân số làm việc, kể cả cán bộ chiến sĩ được nghỉ bù trực Tết.
Bên cạnh đó, đơn vị còn mượn thêm địa điểm để bố trí 4 bàn tiếp nhận hồ sơ phục vụ người dân.
Đồng thời huy động toàn bộ cán bộ chiến sĩ cùng làm công tác tiếp dân và giải quyết nhanh gọn ở tất cả các bộ phận, không để người dân chờ đợi lâu.
Ngày đầu năm thì chúng tôi tiếp từ 1.500 đến 1.000 đến gần 2.000 là công dân đến đề nghị cấp các thủ tục liên quan đến xuất nhập cảnh.
Với cái số lượng tăng đột biến như thế thì đơn vị đã huy động 100% là cán bộ chiến sĩ để làm phục vụ nhân dân, giải quyết hết các cái hồ sơ tồn đọng trong ngày.
Ngoài ra, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh còn tăng cường phối hợp với Công an thành phố Vinh, lực.

Giữ gìn trật tự, an ninh bên trong và bên ngoài nơi làm việc, nhằm hạn chế tình trạng cò mồi trèo kéo, lừa đảo người dân trong việc làm các thủ tục ghi tờ khai, gửi xe.
Cùng với việc giải quyết nhanh gọn các thủ tục cho người dân, đơn vị còn phối hợp với Bưu điện Nghệ An để trả hộ chiếu, giấy thông hành về tận gia đình cho người dân ngay sau khi có kết quả, giảm chi phí và thời gian đi lại cho người dân. Để tiếp tục thực hiện giải quyết tốt mọi cái nhu cầu chính đáng của.

Đáp ứng nhu cầu chính đáng của nhân dân.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa thông báo tuyển sinh đi học đại học và thạc sĩ ở nước ngoài theo đề án đào tạo cán bộ ở nước ngoài bằng ngân sách nhà nước giai đoạn 2013-2020, gọi tắt là đề án 599.
Trình độ thạc sĩ sẽ đào tạo theo ngành, nhóm ngành trong nước chưa có khả năng đào tạo hoặc chưa đủ điều kiện đảm bảo đào tạo chất lượng và theo nhu cầu thực tế cần ưu tiên đào tạo.
Cho các cơ sở giáo dục đại học, cơ quan nghiên cứu khoa học và công nghệ, các bộ ngành và cơ quan khác của nhà nước, bao gồm các ngành công nghệ ưu tiên như công nghệ thông tin và truyền thông, công nghệ sinh học, công nghệ vật liệu mới, công nghệ chế tạo máy và tự động hóa, công nghệ môi trường, các ngành khoa học và công nghệ lĩnh vực năng lượng nguyên tử, các ngành khoa học cơ bản, các ngành khoa học kỹ thuật, các ngành khoa học y dược, các ngành khoa học nông lâm ngư, các ngành khoa học hành chính công, các ngành khoa học xã hội và nhân văn.
Đối tượng dự tuyển trình độ đại học là học sinh do Bộ Giáo dục và Đào tạo chọn cử dự thi và đoạt giải nhất, nhì, ba tại các kỳ thi Olympic quốc tế.
Học sinh do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cử dự thi và đoạt giải nhất, nhì, ba các kỳ thi quốc tế thuộc lĩnh vực văn hóa nghệ thuật và thể dục thể thao.
Tại huyện miền núi huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang, sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Bính Thân 2016, tỷ lệ học sinh đến lớp ngày đầu tiên cũng thấp.
Theo báo nhanh của phòng.
Dục Đào tạo huyện Tri Tôn, tính đến cuối ngày học lại đầu tiên sau thời gian nghỉ Tết Nguyên đán, 100% đơn vị trường học đều có học sinh nghỉ học.
Để hạn chế tình trạng học sinh bỏ học, Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Tri Tôn yêu cầu các trường học nắm chắc số lượng và nguyên nhân học sinh bỏ học.
Phối hợp với chính quyền địa phương đến từng gia đình vận động phụ huynh cho con em mình đến trường, đồng thời tranh thủ vận động các nguồn tài trợ, hỗ trợ, tạo điều kiện cho các học sinh có hoàn cảnh khó khăn đến trường.
Thưa quý vị, sau 2 ngày biển động mạnh, vào sáng qua 17 tháng 2, các tàu hoạt động vận tải khách trên tuyến Lý Sơn Sa Kỳ được phép tăng phiên tăng chuyến và đã được đưa thêm được hơn 1.200 khách rời đảo Lý Sơn vào đất liền.
Do lượng khách lớn nên các tàu đã hoạt động với công suất cao nhất.
Trước tình hình lượng khách đông có thể gây chen lấn khó kiểm soát, chính quyền huyện Lý Sơn đã chỉ đạo ban quản lý cảng phối hợp cùng các ngành chức năng.
Tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát, đảm bảo an toàn cho hành khách và các phương tiện ra vào đảo.
Đến chiều ngày 17 tháng 2, tất cả hành khách có nhu cầu đều đã được rời đảo an toàn.
Lực lượng thanh tra giao thông, Bộ đội Biên phòng Quảng Ngãi, Cảng vụ Hàng hải Quảng Ngãi, Ban quản lý cảng đang tập trung tối đa cho công tác an toàn trên tuyến đường thủy Lý Sơn Sa Kỳ.
Lượng cứu hộ, cứu nạn cũng sẵn sàng ứng cứu khi có tình huống xấu xảy ra trên biển.
Nếu biển tiếp tục động mạnh, Ủy ban nhân dân huyện Lý Sơn cũng đã có phương án đề nghị Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển vùng 2, Bộ đội Biên phòng Quảng Ngãi, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Ngãi, Cảng vụ Hàng hải Quảng Ngãi.
Bố trí phương tiện vận chuyển hành khách rời đảo Lý Sơn nếu tiếp tục biển động mạnh.
Thưa quý vị, những ngày sau Tết, ngư dân Quảng Ngãi hồ hởi mở biển với tinh thần quyết tâm vượt khó bám biển trong mùa biển mới năm 2000.
Tại các cảng cá, hàng trăm tàu thuyền tất bật cho phiên biển đầu năm trở lại ngư trường truyền thống Hoàng Sa Trường Sa, mang theo khát vọng về một mùa xuân bội thu.
Trước chuyến ra khơi, ngư dân Phạm Đào ở xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi cùng với anh em bạn biển sửa soạn chuẩn bị cho phiên biển đầu tiên trong năm trên ngư trường Hoàng Sa.
Nhiên liệu, đá lạnh cùng các nhu yếu phẩm cần thiết đã được đưa lên tàu đầy đủ.
Ai cũng nung nấu quyết tâm.
Và hy vọng sẽ thắng lợi trong phiên biển này.
Trong những ngày này, tại các cảng cá, tàu cá đánh bắt xa bờ của ngư dân của tỉnh Quảng Ngãi đều đang hối hả ra Hoàng Sa, Trường Sa.
Sau Tết, thời tiết trên biển đang có sóng yên biển lặng.
Nên hàng trăm tàu cá đều tranh thủ rời cảng cá vượt biển, trở lại Hoàng Sa Trường Sa mưu sinh. Thì nói chung là hôm nay là những chiếc tàu cũng chuẩn bị và đi ra khơi là để đánh bắt, cũng là đi ra Hoàng Sa và Trường Sa.

Để động viên ngư dân ra khơi, các nghiệp đoàn nghề cá của tỉnh Quảng Ngãi cũng đã tổ chức lễ ra quân đánh bắt đầu năm.
Nhằm khích lệ động viên tinh thần bám biển, gìn giữ ngư trường truyền thống.
quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình an ninh ngày mới

Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những số bằng và ba nạn nhân phải nhập viện cấp cứu.
Thời điểm trên, chiếc xe ben loại 5 tấn chở vật liệu xây dựng mang biển số 61C 10661.
Lưu thông trên đường Lê Đức Thọ, hướng từ quốc lộ 1 về đường Nguyễn Oanh.
Khi vừa đổ dốc cầu Trường Đại thuộc phường 13 quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Thì bất ngờ mất lái, tông hàng loạt xe gắn máy và người đi chợ bên đường.
Chiếc xe trên chỉ dừng lại khi tông vào trước căn nhà số 130/1342 Lê Đức Thọ.
Ngay sau sự cố xảy ra, tài xế xe ben đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Vụ tai nạn nghiêm trọng trên đã khiến hai người đi trên xe gắn máy thiệt mạng tại chỗ.
Ba người khác bị thương nặng đã được đưa đi cấp cứu.
Ngoài ra, 5 xe gắn máy bị hư hỏng nặng nằm vương vãi khắp nơi.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để điều tra xử lý vụ việc.
Đến 14 giờ cùng ngày, hiện trường vụ tai nạn vẫn đang được giữ nguyên để phục vụ công tác điều tra.
Khoảng 2 giờ sáng ngày 17 tháng 2, tại đoạn giao nhau với đường nhánh rẽ lên cầu vượt.
Thuộc thôn Long Thạnh 1, xã Phổ Thạnh, huyện Đức Phổ, Quảng Ngãi.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa ô tô và xe máy.
Thời điểm trên, anh Nguyễn Bá Thạnh, 20 tuổi, ở thôn La Vân, xã Phổ Thạnh.
Điều khiển xe máy hiệu Exciter biển kiểm soát 76H1 15081 chạy hướng từ Nam ra Bắc.
Khi đến đoạn đường trên thì va chạm với xe bồn biển kiểm soát 51C 02253 do anh Võ.
Tuổi ở huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang điều khiển chạy ngược chiều.
Vụ tai nạn đã khiến Nguyễn Bá Thạnh bị chấn thương nặng.
Hiện đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi.
Đây là vụ tai nạn giao thông đường bộ nghiêm trọng xảy ra lần thứ ba tại địa điểm này.
Bắt đầu từ ngày mùng 8 Tết, lượng khách trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đi xe vào thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh thành phía Nam đông hơn những ngày bình thường.
Để đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách, ngay từ đầu năm.
Các lực lượng chức năng trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã triển khai nhiều giải pháp.
Đảm bảo cho hành khách đi lại được an toàn.
Đến thời điểm này, tỉnh Quảng Trị cơ bản đáp ứng 100% nhu cầu vận tải cho hành khách trên các tuyến.
Trên tất cả các bến xe, ngành giao thông vận tải Quảng Trị đã huy động tối đa phương tiện để phục vụ cho hành khách.
Có 440 chuyến xe xuất bến với tổng cộng 9.813 hành khách.
Tăng cường 22 chuyến xe giường nằm vào thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh đó, để đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho hành khách.
Lực lượng cảnh sát giao thông Quảng Trị cũng tăng cường tuần tra kiểm soát.
Đã tiến hành 77 ca tuần lưu với 360 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia trên các tuyến quốc lộ 1, quốc lộ 9.
Phát hiện và xử lý 36 trường hợp vi phạm.
Trong đó xe khách có 24 trường hợp vi phạm.
Trước tình trạng nhiều hãng taxi liên tục từ chối vận chuyển khách đi cự ly ngắn.
Nhất là trong dịp Tết, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi đã có văn bản.
Nghiêm cấm các hãng xe taxi.
Tái diễn hành vi này để đảm bảo quyền lợi cho người dân.
Theo đó, Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi yêu cầu các đơn vị vận tải hành khách.
Bằng xe taxi trên địa bàn tỉnh.
Chấn chỉnh nghiêm cấm hành vi từ chối phục vụ hành khách đi cự ly ngắn.
Đồng thời quán triệt cho đội ngũ nhân viên trực tổng đài và nhân viên lái xe.
Thực hiện nghiêm túc quy định của pháp luật về giá, pháp luật về kinh doanh vận tải.
Và pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Phục vụ hành khách với thái độ văn minh, lịch sự và tận tình.
Đơn vị nào tiếp tục có hành vi vi phạm tương tự.
Thì Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi sẽ cương quyết đình chỉ hoạt động.
Thu hồi giấy phép kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Thưa quý vị, sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Người dân trên cả nước đã bắt đầu trở lại với công việc.
Lưu lượng người đi lại tăng đột biến.
Và cũng vì vậy mà tình trạng xe dù bến cóc cũng trở nên nóng bỏng.
Đây cũng là lúc mà các phương tiện xe dù bến cóc tăng cường hoạt động.
Bất chấp những quy định của cơ quan chức năng.
Thực trạng này không những gây mất an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Mà còn ảnh hưởng đến việc kinh doanh vận tải của các doanh nghiệp làm ăn hợp pháp.
Ghi nhận của phóng viên tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hình ảnh này thường thấy trước khu vực bến xe phía Nam thành phố Huế.
Nhiều phương tiện mặc dù đã đến giờ xuất bến.
Nhưng vẫn cố tình dừng đỗ trước khu vực bến.
Hoặc chạy chậm lại để đón khách dọc đường.
Một số lái xe còn vòng vo đón trả khách.
Đậu đỗ không đúng nơi quy định.
Gây mất trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 1A.
Bên cạnh đó, tình trạng bến cóc trên tuyến quốc lộ 1A cũng diễn biến hết sức phức tạp.
Nắm bắt nhu cầu đi lại tăng cao sau Tết.
Người dân lại ngại vào bến xe.
Nên nhiều phương tiện đã tăng cường đón khách dọc đường.
Nhồi nhét, ép giá hành khách để thu lợi nhuận.
Tại thời điểm kiểm tra, ngoài lỗi đón trả khách không đúng nơi quy định.
Phương tiện này còn chở quá 15 hành khách trên xe. Mong các cơ quan chức năng.
Bỏ qua chứ 3 ngày Tết thì ngày thường thì bọn em rất là khó khăn.
Xe vay mượn, xe ngân hàng.
Chủ xe người ta có thể là vì tham lợi nhuận.
Hoặc có thể là vì cái khách khứa.
Nhiều khi là nhu cầu đi lại người ta.
Cho nên buộc hai cái đó hợp lại.
Thì có thể người ta chở dư.
Còn chạy quá tốc độ thì nhiều khi là đúng ra.
Nhiều khi mình cũng lỡ chân.
Chạy tốc độ cho phép.
70 mình cũng có thể bị sơ sẩy.
Có quá một tí.
Tại chốt kiểm soát của trạm cảnh sát giao thông Phú Lộc.
Hàng chục trường hợp xe khách đã bị kiểm tra.
Xử phạt, trong đó chủ yếu tập trung.
Vào các lỗi như đón trả khách.
Không đúng nơi quy định, chạy quá tốc độ.
Nhồi nhét hành khách.
Một số biện pháp của trạm cảnh sát giao thông.
Phú Lộc nhằm đảm bảo an toàn giao thông.
Trong dịp Tết Nguyên đán 2000.
Bố trí các tổ công tác 24.
Tiến hành đo tốc độ.
Và buổi tối xử lý.
Các trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Các trường hợp xe mô tô.
Chở quá số người quy định.
Mỗi vụ tai nạn giao thông liên quan đến xe khách.
Luôn để lại những hậu quả nghiêm trọng.
Về người và tài sản.
Sự vào cuộc của lực lượng chức năng ở các địa phương.
Sẽ góp phần giảm thiểu tai nạn giao thông.
Nhưng quan trọng nhất.
Vẫn là ý thức chấp hành của các lái xe.
Khi điều khiển phương tiện.